Không gian mạng được tổ chức trong vỏ bọc của doanh nghiệp đầu tư nước ngoài tại Việt Nam. Đây cũng là vụ án với số lượng đối tượng người nước ngoài và số tiền đánh bạc cá cược trên mạng lớn nhất từ trước đến nay đã được đấu tranh triệt phá tại Việt Nam. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng. 55 khúc sừng tê giác với tổng trọng lượng hơn 125 kg được cất giấu tinh vi trong các khối thạch cao.
Đã bị đội kiểm soát hải quan Hà Nội phối hợp với Chi cục Hải quan sân bay quốc tế Nội Bài phát hiện và tạm giữ.
Sự việc hiện đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cụ thể, theo lực lượng chức năng, lô hàng có chứa 55 khúc sừng tê giác trên thuộc vận đơn của tờ khai.
Mở ngày 16 tháng 7 năm 2019 từ các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vận chuyển qua đường hàng không về sân bay quốc tế Nội Bài.
Đơn vị mở tờ khai là công ty trách nhiệm hữu hạn may xuất khẩu và thương mại Thiên Hà ở xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng lợi dụng việc mở hàng tờ khai theo loại hình E21 nhập gia công được phân vào luồng xanh, tức là miễn kiểm tra.
Hàng vi phạm cất giấu trong khối thạch cao để che mắt lực lượng kiểm tra và hệ thống soi chiếu.
Hiện toàn bộ số hàng vi phạm trên đã bị tạm giữ để xử lý các bước tiếp theo.
Sáng nay, tổ công tác kiểm tra hoạt động khai thác.
Tài nguyên khoáng sản huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện bắt quả tang nhiều phương tiện đang hút cát trái phép trên sông Cổ Chiên.
Sáu phương tiện bị bắt quả tang gồm 5 tàu gỗ và một tàu sắt có tải trọng từ 30 cho đến 50 tấn đang khai thác cát trái phép trên sông Cổ Chiên, đoạn thuộc thủy phận xã An Phước, huyện Mang Thít.
Trong số 6 phương tiện bị bắt giữ có 4 phương tiện không có số hiệu do Lê Văn Thông, Nguyễn Minh Trường cùng chú huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre, Trần Văn Minh, chú huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh, Lê Văn Dệ, chú huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Hai phương tiện mang số hiệu VL01207 và GT 19150 do Trần Văn Đở và Trần Hoàng Kiệt cùng chú tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, các phương tiện đã hút được từ 1 cho đến 11 mét khối cát.
Qua làm việc, người điều khiển và các chủ phương tiện không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác cát sông.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản vi phạm, tạm giữ các phương tiện và đề xuất Ủy ban nhân dân huyện Mang Thít xử lý theo quy định của pháp luật.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương vừa có cảnh báo về dấu hiệu kinh doanh đa cấp trái phép tại Việt Nam thông qua hệ thống bán hàng vital4you.net.
Hiện nay trên phương tiện internet có đăng tải các nội dung.
Giới thiệu sản phẩm thực phẩm chức năng có tên Vital Enzyme có khả năng chữa bách bệnh, từ bệnh ngoài da, nấm đến đau cơ xương khớp, gan nhiễm mỡ, máu nhiễm mỡ, huyết áp cao, thậm chí kể cả nan y như ung thư.
Đi kèm với các thông tin quảng bá sản phẩm Vital Enzyme cũng có rất nhiều video clip hướng dẫn người mua sản phẩm này tham gia mạng lưới để được trả thưởng và hoa hồng.
Hoạt động kinh doanh này được vận hành qua một trang web có địa chỉ là vitalforyou.net.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng nhấn mạnh, đến nay chưa có đơn vị doanh nghiệp nào có tên Vital for You, Vital Group được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp theo quy định hiện hành của Việt Nam.
Do vậy, để tránh rủi ro về vật chất và pháp lý cho người dân, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng khuyến cáo người dân tìm hiểu kỹ thông tin, cân nhắc không tham gia hoạt động kinh doanh theo hình thức đa cấp trái phép của mạng lưới này.
Thời gian vừa qua, dịch vụ rút tiền mặt từ thẻ tín.
Dụng đang trở nên phổ biến, một số công ty có hợp đồng hợp tác với ngân hàng để áp dụng kênh thanh toán thẻ Visa hoặc là POS vào việc chấp nhận thanh toán các dịch vụ mua bán hàng hóa.
Những công ty này thì sẽ giúp cho chủ thẻ rút toàn bộ hạn mức tín dụng được cấp bằng tiền mặt để dùng vào mục đích khác thay vì là mua sắm hàng hóa qua thẻ.
Trước tình trạng này, thì Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ ngăn chặn việc một số ngân hàng thương mại cho vay tiêu dùng qua thẻ tín dụng.
Nhiều chủ thẻ tín dụng được nhân viên của một số ngân hàng thương mại tư vấn cho vay tiêu dùng với lãi suất 1,69% một tháng, tương đương 20,28% một năm.
Với hình thức vay này, chủ thẻ có thể đăng ký trả góp vốn và lãi theo các kỳ hạn 12, 15, 18, 21 hoặc là 24 tháng, hoặc có thể chi một khoản tiền để đáo hạn ngân hàng.
Theo ông Nghiêm Sĩ Thắng, giám đốc khối công nghệ ngân hàng, Ngân hàng Việt Á, về bản chất.
Thì đây là hình thức giao dịch khống vì máy POS chỉ có chức năng thanh toán tiền mua hàng hóa, dịch vụ.
Do lãi suất rút tiền mặt trên thẻ tín dụng thấp hơn vay ngân hàng nên nhiều người đã sử dụng cách này để rút tiền mặt.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cho biết, việc các ngân hàng thương mại chuyển tiền từ thẻ tín dụng vào tài khoản cá nhân là không đúng với quy định hiện hành.
Bởi về nguyên tắc, thẻ tín dụng chỉ được sử dụng để thanh toán hoặc rút tiền tại máy ATM, việc rút tiền mặt không được khuyến khích.
Việc làm này gây ảnh hưởng tới thị trường, không phù hợp với chủ trương thanh toán không dùng tiền mặt của chính phủ.
Do vậy, tới đây, Ngân hàng Nhà nước sẽ kiểm tra và có phương án xử lý nghiêm những tổ chức tín dụng vi phạm.
Thưa quý vị và các bạn, với tốc độ phát triển nhanh, thành phố Đà Nẵng hiện đang đón một lượng lớn người dân từ các tỉnh thành khác tới sinh sống.
Cũng như là lượng khách du lịch ngày một nhiều hơn.
Điều này kéo theo lượng rác thải sinh hoạt, đặc biệt là rác thải rắn cũng đang gia tăng về khối lượng.
Trước tình hình đó, thì thành phố Đà Nẵng đã quyết tâm đầu tư mạnh, đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ giảm thiểu đáng kể lượng rác thải chất rắn sinh hoạt.
Đây là bãi rác Khánh Sơn, nơi xử lý toàn bộ rác thải của thành phố Đà Nẵng.
Đến thời điểm hiện tại, bãi rác Khánh Sơn đang ngày một đầy hơn, với số lượng các hố chôn rác đã không còn dư dả như ngày trước.
Phần lớn trong những đống rác này là những loại rác hữu cơ.
Rác tài nguyên không thể phân hủy trong đất. Do việc xử lý phân loại rác của thành phố Đà Nẵng đang là một trong những việc cấp thiết cần được sớm giải quyết trong thời gian tới.
Hiện nay thì Đà Nẵng một ngày là thải là hơn 1.000 tấn rác.
Cái lượng rác tăng là bình quân một năm là tăng từ 7 đến 10%.
Hiện nay thì bãi rác Khánh Sơn thì là đang ở trong tình trạng là chuẩn bị là không còn khả năng để chôn lấp.
Giải pháp tạm thời thì mở thêm hợp tác số 36, số 7 thì cũng chỉ kéo dài trong vòng một năm nữa thôi. Vì vậy.
Nhất thiết cần phải có sự phân loại rác thải để giảm cái lượng rác và tiêu hủy bằng phương pháp đó.
Hơn nữa trong rác là có tài nguyên, nên cái việc lựa rác tài nguyên ra để mình tái sử dụng lại là điều rất cần thiết.
Vào tháng 4 năm nay, kế hoạch triển khai phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đến năm 2025 mới được thông qua.
Góp phần hoàn thành tiêu chí tại đề án xây dựng Đà Nẵng thành phố môi trường.
Kế hoạch đặt mục tiêu phấn đấu.
Hoàn thành tỷ lệ chất thải rắn sinh hoạt được tái sử dụng, tái chế đạt ít nhất 12% vào năm 2020 và đạt 15% vào năm hai.
Thành phố ban hành một cái quyết định 1577 để triển khai là cái kế hoạch thực hiện phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn trên địa bàn thành phố.
Tổng cái kinh phí là trên 200 tỷ đồng.
Là cơ quan thường trực của cái quyết định của thành phố thì chúng tôi cũng mới đang ở những cái bước đầu tiên.
Thứ nhất là về cái công tác tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện trước mắt là phân loại đối với lại các loại rác tái chế được gọi là rác tài nguyên.
Về lâu dài thì các quận huyện sẽ triển khai cái chi tiết kế hoạch tại địa bàn của mình thực hiện cho từ nay cho đến năm 2025. Theo lộ trình thực hiện, trong năm 2019, thành phố sẽ tập trung.

Thuật. Trong tương lai, giai đoạn từ năm 2020 đến 2025, thành phố sẽ tiếp tục triển khai nâng cao chất lượng thực hiện kế hoạch phân loại.
Triển khai phân loại nhóm chất thải sinh hoạt rắn kích thước lớn, chất thải xây dựng, đồng thời tổ chức đánh giá tổng kết kế hoạch, xây dựng kế hoạch giai đoạn mới.
Tình trạng thời tiết hạn hán nghiêm trọng, nước về hầu hết các hồ thủy điện đều ở mức kém.
Thậm chí là nhiều hồ thủy điện ở miền Trung thì đang trong tình trạng sấp xỉ mức nước chết.
Ngày 26 tháng 7, EVN đã có văn bản gửi Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Để báo cáo về tình trạng nước tại các hồ chứa thủy điện khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Qua đó, EVN đề nghị Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thông báo tới các địa phương khu vực hạ lưu các hồ chứa thủy điện khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Về tình trạng các hồ chứa phía thượng nguồn nhằm chủ động kịp thời dự trữ nước và sử dụng nguồn nước hiệu quả tiết kiệm.
Đến nay thì theo số liệu cập nhật của EVN, tổng lượng nước đang tích trong các hồ thủy điện chỉ còn 6,22 tỷ m ba.
Lượng nước hụt so với mức nước dâng bình thường là 29,37 tỷ m khối, tương ứng với sản lượng điện là 12,49 tỷ kW.
So với cùng kỳ năm ngoái thì tổng thể tích nước trong tất cả các hồ thủy điện thấp hơn 7,46 tỷ m ba.
Tương ứng với sản lượng phát từ thủy điện thấp hơn cùng kỳ năm ngoái lên tới 3,38 tỷ kW.
Công ty truyền tải điện 4 phối hợp với trường Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức đào tạo nâng cao.
Về kỹ năng vận hành hệ thống truyền dẫn và mạng WAN gồm có 3 chuyên đề chính là.
Quản lý vận hành truyền dẫn, quản lý vận hành mạng WAN, IoT và ứng dụng.
Khóa đào tạo được tổ chức nhằm thực hiện chủ đề năm 2019 của Tổng Công ty Truyền tải điện Quốc gia EVNNPT.
Là nâng cao hiệu quả quản lý vận hành hệ thống truyền tải điện quốc gia và nghị quyết số 5.
Ngày 21 tháng 12 năm 2018 của.
Đồng thành viên EVNNPT về các công việc và nhiệm vụ quan trọng cần tập trung triển khai.
Thực hiện trong năm 2019, trong đó một trong những nhiệm vụ quan trọng là tổ chức các chương trình đào tạo.
Nâng cao kiến thức, năng lực tiếp cận cách mạng công nghệ lần thứ tư.
Đây là hoạt động trang bị kiến thức và kỹ năng thường kỳ của EVN NPT, góp phần nâng cao độ tin cậy.
Ổn định trong công tác quản lý vận hành hệ thống truyền tải điện quốc gia.